Nhằm điểm lại những bước phát triển trong quan hệ hợp tác Pháp Việt, đồng thời thảo luận việc tận dụng những lợi thế của đối tác chiến lược.
Để từ đó xác định động lực mới cho quan hệ song phương.
Tại Thượng viện Pháp vừa diễn ra hội thảo với chủ đề Pháp Việt, một sự năng động mới trong hợp tác.
Hội thảo là sự kiện quan trọng được tổ chức sau chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Pháp François Hollande trong tháng 9 vừa qua.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt bà Catherine Deroche cho rằng.
Từ nhiều năm nay, Việt Nam đã trở thành một trong những nền kinh tế năng động nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mặt trong đoàn tháp tùng Tổng thống Pháp đến Việt Nam đầu tháng 9 vừa qua, bà Deroche khẳng định.
Thượng viện Pháp rất quan tâm tới việc xác định động lực mới của hợp tác Pháp Việt trong hoàn cảnh hiện tại.
Về phần mình, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn cho rằng.
Sáng kiến tổ chức hội thảo thể hiện mong muốn của cả hai phía Việt Nam và Pháp nhằm đưa mối quan hệ song phương.
Ngày càng đi vào thực chất, hướng tới tầm nhìn dài hạn.
Các diễn giả tham gia hội thảo cũng cho rằng cần nỗ lực hơn nữa để tăng cường mối quan hệ này trên nhiều lĩnh vực.
Như hạ tầng cơ sở, giao thông vận tải, nông sản, thực phẩm, năng lượng.